Sáng nay ngày 15 tháng 6, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Quốc hội tiếp tục thảo luận về báo cáo kinh tế xã hội, quyết toán ngân sách nhà nước.
Tại phiên thảo luận, một số đại biểu đề nghị chính phủ phân tích sâu thêm về vấn đề tăng trưởng kinh tế.
Và tính bền vững của nó, tiếp tục cải cách thủ tục hành chính hơn nữa để giúp các dự án có thể nhanh chóng triển khai.
Mà không bị vướng về quy trình, thủ tục.
Các gói hỗ trợ trong quá trình triển khai thực hiện cũng đã có những vướng mắc về thủ tục.
Cần tháo gỡ. Giải ngân vốn đầu tư công chậm cũng có những nguyên nhân.
Những vướng mắc cần tháo gỡ, vân vân. Vấn đề là cơ chế thủ tục vướng mắc thì phải tháo gỡ.
Nhưng để giải quyết tận gốc những vướng mắc là cần phải kiến tạo, tạo điều kiện thuận lợi.
Hành lang pháp lý, thủ tục hành chính thông thoáng chứ không chỉ là tháo gỡ vướng mắc hay là giải cứu.
Sau dịch bệnh COVID-19, chính phủ đang nỗ lực thực hiện các mục tiêu kép với nhiều giải pháp.
Tuy nhiên, chính phủ cần ưu tiên cao phát triển kinh tế, tạo điều kiện tối đa cho các dự án của doanh nghiệp.
Hiện nhiều văn bản hướng dẫn luật còn chưa thống nhất, dẫn đến đùn đẩy trách nhiệm.
Đối với doanh nghiệp trong nước, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Các thủ tục đầu tư vẫn còn phức tạp và kéo dài.
Các văn bản hướng dẫn luật đầu tư, luật xây dựng, luật quy hoạch đô thị, luật đất đai.
Còn nhiều nội dung chưa thống nhất, gây nên sự lúng túng, dè chừng, đùn đẩy của các cơ quan chức năng.
Trong quá trình thẩm định, xem xét giải quyết các thủ tục cho các dự án đầu tư của doanh nghiệp.
Thực tế cho thấy nhiều doanh nghiệp phải mất trung bình từ 3 đến 4 năm cho việc chạy lòng vòng.
Và bước dần qua các thủ tục này và thực sự cảm thấy hụt hơi, nản chí.
Giải trình trước về một số vấn đề mà đại biểu Quốc hội quan tâm, trưởng ngành Công thương cho biết.
Việc xuất khẩu gạo được chính phủ cân nhắc kỹ tùy theo tình hình.
Trên cơ sở báo cáo của các bộ ngành địa phương. Là mặc dù là còn có một số các cái thông tin và các cái hiện tượng mà như chúng ta nói là cái điều hành nó chưa thật sự thông suốt, nhưng kết quả.
5 tháng đầu năm trong xuất khẩu gạo của chúng ta đạt cơ bản rất là tốt về mặt kết quả. Cụ thể là chúng ta đã xuất khẩu là 3,06 triệu tấn, tăng 11,8% và so với cùng kỳ 2019, và kim ngạch của chúng ta là tới 1,48 tỷ đô la Mỹ, tăng 25,44%. Và Việt Nam như cũng đã nhận định thì chúng ta có khả năng trở thành trong năm 2020 là nhà xuất khẩu hàng đầu của gạo thế giới.
Còn những vấn đề còn có cái bất cập thì Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu các bộ ngành.
Phải nghiên cứu và phối hợp rút kinh nghiệm để đảm bảo cái điều hành cho nó có hiệu quả.
Và từ đó để tiếp tục là hoàn thiện hơn nữa các cái khung khổ pháp luật để điều hành xuất khẩu gạo.
Cũng như đảm bảo an ninh lương thực.
Cũng tại phiên thảo luận, một số đại biểu đề nghị chính phủ quan tâm đến giao thông vùng Tây Nguyên.
Để bảo đảm cho đầu tư liên kết vùng cũng như chủ động bố trí nguồn vốn cho các dự án.
Tại các vùng miền núi để phát triển kinh tế cho đồng bào dân tộc thiểu số.